Thưa quý vị và các bạn, hôm nay kỷ niệm 120 năm ngày sinh đồng chí Phan Đăng Lưu.
Người cộng sản kiên trung bất khuất, cán bộ lãnh đạo tiền bối tiêu biểu.
Có nhiều đóng góp quan trọng trong công tác xây dựng Đảng và sự nghiệp cách mạng Việt Nam.
Với 39 năm tuổi đời, 16 năm hoạt động cách mạng liên tục.
Trong đó có hơn 7 năm bị giam cầm trong lao tù đế quốc.
Cuộc đời và sự nghiệp cách mạng của đồng chí là tấm gương mẫu mực.
Sáng ngời để các thế hệ hôm nay học tập noi theo.
Sinh ra trong cảnh nước mất nhà tan.
Từ quê hương giàu truyền thống văn hóa cách mạng.
Đồng chí Phan Đăng Lưu đã sớm hình thành và nuôi dưỡng tinh thần yêu nước.
Ý chí đấu tranh chống áp bức bất công.
Để rồi, cùng với sự phát triển nhanh chóng của các phong trào yêu nước, cách mạng.
Ông đã trở thành một trong những nhà lãnh đạo chủ chốt của Đảng Cộng sản Đông Dương.
Giai đoạn 1936-1939 là những năm tháng hoạt động cách mạng sôi nổi nhất của đồng chí Phan Đăng Lưu.
Thời điểm này, Trung tâm Xứ ủy Trung Kỳ đóng tại tỉnh Thừa Thiên Huế.
Tại đây, đồng chí Phan Đăng Lưu cùng nhiều tiền bối cách mạng của Đảng.
Tổ chức các hoạt động đấu tranh với thực dân Pháp và chế độ Nam Triều.
Không chỉ dừng lại ở việc đấu tranh đòi quyền dân sinh dân chủ.
Mà còn ở các phong trào báo chí và nghị trường.
Góp phần quan trọng trong việc củng cố xây dựng hệ thống tổ chức đảng.
Ở xứ ủy Trung Kỳ đến các tỉnh và các huyện ở giai đoạn sau này.
Thông qua cái tờ báo để làm cái cơ quan hiệu triệu.
Cái con ngôn luận hiệu triệu để tập hợp lực lượng quần chúng.
Nói cho dân rõ, nói cho nhà cầm quyền hiểu.
Đặc biệt là cái đòi cái quyền tự do báo chí của Đông Dương lúc bấy giờ.
Đấy, cái công đóng góp của những người làm báo.
Đặc biệt là của người phụ trách chỉ đạo trực tiếp như đồng chí Phan Đăng Lưu.
Hai lần bị thực dân Pháp bắt giam và dùng mọi thủ đoạn xảo quyệt.
Dụ dỗ, tra tấn dã man.
Khi bị kết án khổ sai đày lên nhà tù Buôn Ma Thuột.
Đồng chí Phan Đăng Lưu được chi bộ Đảng ở đây kết nạp vào Đảng.
Những năm tháng bị giam cầm tại.
Nhà tù là môi trường đặc biệt để đồng chí và các chiến sĩ cộng sản kiên trung.
Biến lao tù đế quốc thành trường học cách mạng.
Khi bị địch bắt lần thứ hai, bị tòa án thực dân kết án tử hình.
Thời gian trong xà lim chờ án chém.
Đồng chí vẫn một lòng kiên trung với Đảng, với cách mạng.
Giữ vững khí tiết của người cộng sản.
Với tinh thần còn sống, còn chiến đấu, còn hơi thở, còn xây dựng Đảng.
Như đồng chí Tổng Bí thư Trần Phú đã nói là.
Hãy giữ vững cái ý chí chiến đấu.
Trong nhà tù, đồng chí đã biến nhà tù thành cái trường học.
Chính đồng chí Phan Đăng Lưu là kết nạp Đảng trong nhà tù đấy.
Từ một người yêu nước mà được kết nạp Đảng trong nhà tù.
Và sau này trở thành lãnh đạo đảng ở trong nhà tù.
Để biến cái nhà tù thành trường học giáo dục chủ nghĩa cộng sản.
Phải nói rằng đó là một cái tấm gương rất trung thành.
Đồng chí Phan Đăng Lưu là tấm gương tiêu biểu.
Của một người thanh niên trí thức yêu nước nhiệt thành.
Đã từ bỏ con đường mưu cầu danh lợi cá nhân.
Để đến với lý tưởng cộng sản cao đẹp.
Và trở thành một trong những đảng viên thế hệ đầu tiên của Đảng.
Những công hiến to lớn của người cộng sản kiên trung.
Cho đến ngày hôm nay vẫn vẹn nguyên giá trị.
Với những bài học đáng quý trong công tác xây dựng Đảng.
Thì Phan Đăng Lưu là một cái nhà cách mạng tiền bối của Đảng ta.
Hoạt động thời kỳ trước khi có Đảng đó mà.
Khi có ba cái tổ chức tiền thân của Đảng.
Thì sau đó là gì?
Thành lập Đảng thì đồng chí cũng là người đảng viên đầu tiên.
Của Đảng Cộng sản Đông Dương, Đảng Cộng sản Việt Nam.
Ở cái địa bàn nào.
Cũng thể hiện rõ một vai trò của một cán bộ cốt cán của Đảng.
Một người lãnh đạo dũng cảm, kiên trung, tài trí.
Cho nên chúng ta ôn lại cái ngày sinh của đồng chí Phan Đăng Lưu hôm nay.
Để chúng ta thấy cái lòng trung thành với sự nghiệp cách mạng.
Như Chủ tịch Hồ Chí Minh đã nói đấy.
Một câu nói nổi tiếng mà tôi cho rằng mỗi người chúng ta.
Nhân cái dịp này cũng nên nhớ lại.
Tức là cái lòng trung thành đó thể hiện ở cái giàu sang.
Không thể quyến rũ.
Uy vũ không thể khuất phục, nghèo khó không thể chuyển lay.
Đó là học tập cái tấm gương đồng chí Phan Đăng Lưu.
Cũng như các vị anh hùng cách mạng tiền bối khác trong cái bối cảnh hiện nay.
Bằng tài năng trí tuệ của mình, đồng chí Phan Đăng Lưu.
Đã góp phần chuyển hướng đúng đắn nhiệm vụ cách mạng qua mỗi giai đoạn lịch sử.
Có công lớn trong việc tái lập Ban Chấp hành Trung ương.
Tiên phong trên mặt trận báo chí và văn học cách mạng.
Dù trong bất cứ hoàn cảnh nào, hoạt động bí mật.
Công khai hay trong nhà lao đế quốc.
Cuộc đời của đồng chí Phan Đăng Lưu sáng ngời đạo đức cách mạng.
tận chung với nước tận hiếu với dân